Lấy mẫu cộng đồng, cô Thủy chẳng may nhiễm bệnh. Tuy nhiên khi nhớ lại, cô Thủy vẫn cảm thấy đó là một trong những ngày tháng đáng nhớ và ý nghĩa nhất của mình. Tuy là trong quá trình mình tham gia thì mình bị nhiễm bệnh, tuy nhiên nếu mà cho mình chọn lại từ đầu thì mình vẫn tiếp tục tham gia. Mình nghĩ cái việc làm của mình rất là nhỏ nhoi, nó không có gì gọi là to tát, và có những người còn họ còn làm những cái công việc còn to tát hơn mình rất là nhiều. Mỗi người một đóng góp một sức nhỏ của mình thì nhiều người nó sẽ tạo nên một cái sức mạnh để sớm góp phần đẩy lùi dịch bệnh. Dẫu vất vả và tiềm ẩn nhiều nguy hiểm,
Nhưng tại Đồng Tháp đã có hơn 2.000 giáo viên tạm thời rời bục giảng, xung phong đi chống dịch.
Tình nguyện tham gia công tác xét nghiệm trực chốt, quản lý khu cách ly, cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tới thời điểm này mình vẫn tham gia tại vì bản thân mình thấy công việc chuyên môn thì của mình.
Bây giờ mình có thể sắp xếp được, mình có uyển chuyển được, cho nên mình có thể nhín thời gian ra vẫn.
Tiếp tục cùng địa phương mình tham gia, mình chống dịch. Bản thân mình thấy cái đại dịch này nó quá.
Nguy hiểm gây ra nhiều thiệt hại thì bản thân mình luôn thôi thúc cái tinh thần là mình phải tham gia.
Và tham gia cho đến cùng. Các thầy cô đã tự nguyện mình viết đơn tình nguyện để xin tham gia các tổ.
Công tác phòng chống dịch trên địa bàn huyện, ngoài tham gia các tổ test nhanh lấy mẫu rồi tham gia.
Các chốt chặn phòng chống dịch bệnh thì thầy cô giáo cũng tham gia các đội tình nguyện shipper xanh.
Vận động hỗ trợ các gian hàng không đồng để hỗ trợ cho bà con là trong cái vùng bị phong tỏa. Trong.
Thời gian qua dù là giáo viên quen phấn trắng với bảng đen, tuy nhiên là qua cái khi dịch bệnh.
Xảy ra thì họ cũng nhảy vào để cùng đồng hành chia sẻ, góp phần là ngăn chặn được cái dịch bệnh.
Trong số những giáo viên xung phong lên tuyến đầu chống dịch tại Đồng Tháp, đã có hơn 40 giáo viên.
Nhiễm bệnh, rất nhiều giáo viên như cô Thụy, cô Úc đã được địa phương và ngành giáo dục khen thưởng.
Tôn vinh. Nhưng có lẽ với các thầy cô, phần thưởng lớn nhất đó là dịch bệnh sớm được đẩy lùi.
Để một ngày không xa, thầy trò lại được đến trường, được học tập an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Thưa quý vị, di chuyển từ các ngõ nhỏ ra đường lớn hơn, buộc các lái xe phải giảm tốc độ để tránh.
Xung đột với dòng phương tiện ngoài đường. Thế nhưng thực tế thì những lỗi rất cơ bản này vẫn.
Thường được bỏ qua và thực tế đã xảy ra rất nhiều vụ tai nạn thương tâm vì hành vi.
Lượng khách đi tàu vào thứ hai đầu tuần đã sụt giảm nghiêm trọng lên tới hơn 17.500 lượt.
Tương ứng giảm gần 60% so với ngày đầu khai thác thương mại là ngày Chủ nhật tuần vừa rồi.
Theo công ty Hà Nội Metro, trong ngày thứ hai đầu tuần, số chuyến lượt tàu chạy đạt theo chỉ tiêu.
Với 203 chuyến tàu hoạt động từ 5 giờ 30 phút cho đến 22 giờ, trung bình lượng khách đạt gần 60 khách một.
Chuyến. Theo đại diện Hà Nội Metro, mức phí hiện nay không ảnh hưởng nhiều đến nhu cầu di chuyển.
Của người dân. Thống kê sau 2 ngày tàu thu phí với 15 ngày trước đó thì lượng khách trung bình.
Trong 15 ngày chạy miễn phí với khách đi tàu của ngày thứ hai đầu tuần là tương đương nhau.
Ít hơn không đáng kể.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến hạn cuối các xe ô tô kinh doanh vận tải phải hoàn thành.
Lắp camera theo quy định. Tuy nhiên đến nay, số phương tiện chấp hành lắp camera theo quy định.
Còn rất thấp, chỉ đạt tỷ lệ hơn 12% trên tổng số phương tiện phải chấp hành quy định này. Hạn.
Xử phạt thì đang đến gần, còn lý do mà các doanh nghiệp vận tải đưa ra nhằm trì hoãn thì vẫn như.
Dù Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có rất nhiều văn bản đốc thúc Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Thành phố yêu cầu đôn đốc các đơn vị kinh doanh vận tải.
Khẩn trương thực hiện lắp camera trên xe kinh doanh vận tải theo lộ trình của Nghị định 10.
Về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải. Thế nhưng, theo thống kê mới nhất của cơ quan này.
Cho đến ngày 11 tháng 11 mới chỉ có hơn 25.000 trên tổng số hơn 200.000 phương tiện kinh doanh vận tải.
Đã lắp đặt camera, đạt tỷ lệ hơn 12%. Nhưng lý do được đưa ra vào thời điểm này vẫn giống như hồi cuối.
Tháng 6 vừa qua, trước khi hạn xử phạt được lùi lại thêm 5 tháng nữa là đến đầu tháng 1 năm.
2022. Xin cơ quan quản lý nhà nước và Tổng cục Đường bộ sẽ cho lùi lại thời gian thì bắt đầu khi nó sẽ hòa đồng đều rồi thì lúc đấy là doanh nghiệp sẽ thực hiện. Thứ nhất là kinh phí nó lớn, nó không phải.
Vài ba trăm nghìn như cái ông đổi biển kia, đúng không? Đấy, mà nó hàng triệu. Đấy, tôi nói hàng triệu, nó cái vài triệu. Đấy, rẻ cũng phải 3 triệu, còn không được phải lớn hơn.
Thế thì nó đội một cái chi phí lên.
Cho các doanh nghiệp vận tải rất lớn. Thành thử là trong lúc khó khăn này thì phải lùi cái thời gian.
Xử phạt là như thế, thỏa đáng thôi.
Những lý do chủ yếu của các doanh nghiệp vận tải đưa ra đó là.
Chi phí lớn là gánh nặng cho doanh nghiệp khi tình hình kinh doanh đang gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh. Hai.
Chưa có quy chuẩn thống nhất về một số nội dung như quy cách lắp đặt, chất lượng camera, dữ liệu truyền tải, v.v.
Chưa hình thành được trung tâm tích hợp lưu trữ dữ liệu.
Các doanh nghiệp chủ yếu tự lưu trữ theo nhu cầu của đơn vị.
Đáng ra cái tháng 7, tháng 10, tháng 7 năm 2021 là phải lắp hết rồi này.
Thế nhưng mà do nhiều cái lý do lắm, cái này thì dài dòng lắm.
Nhưng mà đến không lắp được, dính dịch, đề nghị là lùi cái thời gian xử phạt.
Còn thời gian lắp ông không chấp nhận là lùi. Để gì? Để anh vẫn cứ phải tích cực để lắp.
Theo lộ trình hiện tại, nếu xe kinh doanh vận tải sau 31 tháng 12 năm nay.
Vẫn chưa lắp đặt camera giám sát trên phương tiện sẽ bị chặn đăng kiểm.
Bên cạnh đó, khi lưu thông trên các tuyến, nếu các xe này bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Mức phạt sẽ là từ 1 đến 2 triệu đối với lái xe, từ 5 đến 6 triệu đồng đối với cá nhân.
Và từ 10 đến 12 triệu đồng đối với tổ chức không lắp đặt camera theo quy định.